Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 27 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ chuyển nhượng hai dự án đất công giá rẻ ở huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh cho công ty Quốc Cường Gia Lai gây thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Trước đó vào ngày 19 tháng 10 năm 2022, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án sơ thẩm phạt 10 bị cáo trong vụ án cùng tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Vì đã chuyển nhượng 32 hectare đất công, dự án khu dân cư Phước Kiển từ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và xây dựng Tân Thuận cho công ty Quốc Cường Gia Lai với giá 1.290.000 đồng một mét vuông.
Và chuyển nhượng dự án khu dân cư ven sông Tân Phong với giá chuyển nhượng 20 triệu đồng một mét vuông, gây thiệt hại tổng cộng là 207 tỷ đồng.
Ông Tất Thành Cang, thời điểm xảy ra vụ án là Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm, đã có bút phê đồng ý cho công ty Tân Thuận chuyển nhượng dự án 32 hectare đất Phước Kiển.
Mà không báo cáo Ban Thường vụ Thành ủy Tp hcm quyết định.
Bản án sơ thẩm tuyên phạt ông Tất Thành Cang 6 năm tù, cộng dồn với bản án trước đây là 8 năm 6 tháng tù, buộc ông Cang chấp hành hình phạt chung là 14 năm 6 tháng tù.
Ông Cang đã không kháng cáo. 9 trên 10 bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 3 năm đến 13 năm tù, cùng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Ngoài ra, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã có kháng nghị bản án sơ thẩm về xác định thời điểm thất thoát tài sản của nhà nước trong vụ án.
Dự kiến sẽ kéo dài đến hết ngày 4 tháng 4.